Không khí nhộn nhịp của lễ hội băng đăng độc đáo đón Tết Nguyên đán tại thành phố Trường Xuân, tỉnh Cát Lâm, miền Bắc Trung Quốc.
Hơn 130 đèn lồng bằng băng độc đáo cùng nhau thắp sáng bầu trời đêm của thành phố Trường Xuân.
Dù nhiệt độ tại đây đã xuống tới âm 20 độ C, nhưng vẫn có rất đông du khách đổ về thủ phủ của tỉnh Cát Lâm để tham gia lễ hội băng đăng mừng xuân Canh Tý.
Không chỉ được ngắm đèn lồng băng, du khách tới lễ hội còn được thử sức với đường trượt băng dài 420 mét.
Tôi đã xếp hàng gần 1 giờ để được chơi trượt băng, mọi người đều đang rất háo hức. Đèn lồng đỏ có ở khắp nơi mang đến cảm giác ngập tràn không khí lễ hội xuân.
Tôi đã rời Trường Xuân từ năm 1973, đã 47 năm rồi và giờ là năm 2020. Quay trở lại Trường Xuân lần này để tham dự lễ hội xuân này.
Nơi đây đã thay đổi rất nhiều. 整个 的 城市 建设不像我 们 想象中 的 这 么 冷，可能夜间 不 会有人 出 来， 但是 不 是我们想。 Tôi cứ nghĩ buổi tối sẽ không có nhiều người tới đây, nhưng hóa ra ở đây thật rực rỡ.
Du khách tới lễ hội năm nay còn được thưởng thức các chương trình biểu diễn nghệ thuật dân gian đặc sắc cùng với màn bắn pháo hoa mừng xuân năm mới.